Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử vụ án bị cáo Trần Phương Bình.
Nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á và 11 đồng phạm về nhiều tội danh.
Đã gây thiệt hại cho Ngân hàng Đông Á hơn 8.800 tỷ đồng.
Tòa đã triệu tập 163 cá nhân tổ chức có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, rất nhiều người vắng mặt.
Hội đồng xét xử cũng triệu tập 5 hội đồng định giá tài sản trong tố tụng hình sự.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu, Lâm Đồng, Tây Ninh và tổ giám định thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2007 đến.
Với vai trò là Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Đông Á.
Bị cáo Trần Phương Bình đã chỉ đạo các bị cáo trong vụ án và các đối tượng liên quan.
Thực hiện hành vi vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng gây thiệt hại cho Ngân hàng Đông Á hơn 8.800 tỷ đồng.
phiên tòa dự kiến xét xử đến ngày mười năm tháng bảy